Ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can để tiến hành điều tra. Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận với thủ đoạn luân phiên nhau, các đối tượng sử dụng một xe máy đi trên các tuyến đường tìm người dân sơ hở trong việc quản lý tài sản khi tham gia giao thông là bọn chúng điều khiển xe áp sát rồi cướp giật tài sản.
Ngoài ra, các đối tượng còn thực hiện 8 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Thái Nguyên.
Hiện cơ quan công an đã thu giữ nhiều tài sản, phương tiện và dụng cụ các đối tượng dùng để gây án, đồng thời điều tra mở rộng vụ án.
Một thủ đoạn không mới, vào tiệm vàng đóng giả là khách mua hàng rồi lợi dụng sơ hở để ra tay trộm cắp.
Dù thực hiện thành công nhưng cuối cùng thì đối tượng vẫn không thể trốn thoát.
Đối tượng là Lê Thị Trang, chú tại huyện U Minh Thượng, tỉnh Kiên Giang, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam 3 tháng.
Theo thông tin ban đầu, vào sáng ngày 28 tháng 8, bà Nguyễn Thị Vân là chủ tiệm vàng tại phường 1 thành phố Vĩnh Long đến cơ quan công an trình báo bị kẻ gian lấy trộm một chiếc lắc vàng 24K trọng lượng 30 chỉ, trị giá khoảng 102 triệu đồng.
Lực lượng công an tiến hành điều tra xác định Lê Thị Trang là thủ phạm thực hiện vụ trộm trên và tiến hành truy bắt.
Tại cơ quan công an, Trang khai nhận vào thời điểm trên, Trang đến tiệm vàng của bà Vân giả vờ hỏi mua vàng.
Lợi dụng lúc chủ tiệm vàng sơ hở, Trang đã lấy trộm tài sản rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Sau đó Trang mang số vàng trên trốn đến tỉnh Tây Ninh và bán được 98 triệu đồng.
Được biết, Trang đã có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Bản tin sẽ được tiếp tục với cụm tin vắn bắt giữ các đối tượng đánh bạc tại Sóc Trăng và Hậu Giang.
Tại Sóc Trăng, phòng cảnh sát hình sự phối hợp với công an huyện Mỹ Tú vừa triệt xóa một điểm đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại ấp Xẻo Gừa, xã Mỹ Hương, huyện Mỹ Tú, tỉnh Sóc Trăng, bắt quả tang 15 đối tượng tham gia.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng lập biên bản tạm giữ 10 con gà, 5 cặp cựa sắt và tổng số tiền trên 10 triệu đồng cùng một số tăng vật có liên quan.
Đối tượng đang đá gà ăn thua bằng tiền vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hậu Giang bắt quả tang.
Tại một bãi đất trống ở ấp 6 xã Hòa Mỹ, huyện Phụng Hiệp.
Tăng vật tạm giữ tại hiện trường gồm hai con gà đá, một cân đồng hồ, 14 cuộn băng keo.
Kiểm tra trên người các đối tượng và khu vực xung quanh, cơ quan công an tạm giữ gần 8 triệu đồng tiền mặt.
Một điện thoại di động, 10 xe mô tô và một số vật dụng liên quan đến việc đá gà ăn thua bằng tiền.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay trên sông Hồng, khu vực giáp danh giữa hai xã Tân Hợp và Mậu Đông, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Xuất hiện một số tàu khai thác khoáng sản hoạt động rầm rộ ngày đêm bất chấp phản ứng từ người dân và chính quyền địa phương.
Hoạt động này sẽ gây ra những tác động gì với cuộc sống của người dân cũng như là môi trường?
Mời quý vị theo dõi phản ánh của phóng viên ANTV tại Yên Bái.
Theo người dân ở thôn 5, xã Tân Hợp, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái cho biết.
Từ sau Tết Nguyên đán 2018 đến nay, có khoảng 3 đến 4 tàu khai thác khoáng sản hoạt động liên tục cả ngày lẫn đêm.
Tình trạng này không chỉ gây ồn ào, ảnh hưởng đến sinh hoạt của người dân nơi đây.
Mà còn làm thay đổi dòng chảy sông Hồng, gây sạt lở, cuốn trôi mất đất sản xuất.
Ba bốn cái tàu sỏi người ta cuốc, người ta lấy cả vàng, cả sỏi, nó làm cho cái mực nước sông của nó đang chảy xiết thổi vào cái ven bờ thôn 5 Văn Yên chúng em, thì nó làm lở hết đất đai của chúng em. Nó trước nó ra tít ngoài kia cơ, bây giờ nó lở vào đến cách đây đến 5-6 mét rồi, mà lở tít từ đây xuống cái kia đất của chúng em thì em cũng không thể chịu nổi nữa.
Bởi vì là nó gây tiếng ồn quá lớn, ảnh hưởng đến đời sống chúng em.
Học sinh đi học về tối thì không nghe thấy gì để mà học, không dạy được nó.
Theo đại diện chính quyền địa phương nơi đây, đến thời điểm này.
Chính quyền cũng không biết chủ các phương tiện khai thác cát tại địa phận này là ai.
Địa phương đã mời người đại diện trên tàu đến Ủy ban Nhân dân xã làm việc, cũng không nhận được sự hợp tác.
Trong khi đó.
Cái khó của chính quyền là không có chức năng thu giữ các phương tiện khai thác khoáng sản này.

Đối tượng Nguyễn Hoài Nam sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại thôn Mỹ Trọng, xã Mỹ Xá, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau đầu mắt phải.
Và đối tượng Vũ Văn Thiệu, sinh năm 1968, hộ khẩu thường trú tại xã Hải Thanh, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Bên cạnh đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định còn ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Bùi Văn Cường, sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại thôn Đế A, xã Nam Dương, huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định về tội giết người.
Số máy đường dây nóng 069 23 22471 hoặc 069 23 21667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá.

Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
cảm ơn các bạn đã theo dõi